Trong không khí toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta sôi nổi tổ chức các hoạt động thiết thực kỷ niệm 72 năm.
Ngày Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, Đảng bộ Văn phòng Chủ tịch nước long trọng tổ chức.
Lễ trao huy hiệu 70 năm tuổi Đảng tặng đồng chí Nguyễn Thị Bình, nguyên Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Nguyên Phó Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã trao huy hiệu 70 năm tuổi Đảng.
Cho nguyên Phó Chủ tịch nước Nguyễn Thị Bình.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã trao huy hiệu 70 năm tuổi Đảng.
Cho nguyên Phó Chủ tịch nước Nguyễn Thị Bình.
Huy hiệu 70 năm tuổi Đảng trao tặng đồng chí Nguyễn Thị Bình hôm nay là sự ghi nhận, đánh giá cao của Đảng.
Nhà nước và nhân dân về những công lao, đóng góp của đồng chí đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam.
Hội chủ nghĩa.
Đây là niềm vinh dự, tự hào của đồng chí Nguyễn Thị Bình và gia đình nói riêng, của Đảng bộ, Văn phòng.
Chủ tịch nước nói chung.
Cuộc đời và sự nghiệp hoạt động cách mạng của đồng chí là tấm gương sáng để thế hệ trẻ học tập và noi theo.
Trong suốt quá trình hoạt động cách mạng, đồng chí Nguyễn Thị Bình đã được Đảng, Nhà nước trao giữ nhiều chức vụ quan trọng.
Như Phó Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Giải phóng miền Nam Việt Nam năm 1960.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Chính phủ Cách mạng Lâm thời.
cộng hòa miền nam việt nam một nghìn chín trăm sáu mươi chín một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Trưởng phái đoàn đàm phán của chính phủ cách mạng lâm thời tại Hội nghị Paris về Việt Nam năm một nghìn chín.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục năm 1976 đến năm 1987.
Từ năm 1992 đến năm 2002, đồng chí là Phó Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Trên bất cứ cương vị công tác nào, đồng chí cũng luôn nêu cao khí phách của người đảng.
Viên cộng sản, tuyệt đối trung thành với Đảng, Tổ quốc và nhân dân.
Hết lòng, hết sức phục vụ sự nghiệp cách mạng của Đảng và của dân tộc.
Hoàn thành xuất sắc trọng trách được giao, xứng đáng với sự tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.